Đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận Thanh Xuân.
Đã kiểm tra đột xuất căn nhà số 21 thuộc một khu tập thể ngõ 93 đường Hoàng Văn Thái, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phát hiện và thu giữ gần 200 bình khí cười N2O.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang.
Trần Quốc Anh, chú Thanh Hóa, đang sang chiết khí N2O từ các bình 40 kg sang các bình 5 kg và 10 kg để đi giao cho khách.
Bình khí N2O có trọng lượng 5 kg, 10 kg và 51 bình khí N2O có trọng lượng 40 kg sử dụng để sang chiết đã bị phát hiện.
Làm việc với cơ quan chức năng, Trần Quốc Anh đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Cũng như là giấy phép kinh doanh hóa chất theo quy định. Tổng trị giá hàng hóa vi phạm khoảng hơn 29 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ số tăng vật, đồng thời tiếp tục xác minh xử lý đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.